Năm trước, ngày mười tháng 10 năm 1954 đã trở thành một ký ức đẹp không thể nào quên với người dân thủ đô.
Bởi đó là kết quả của 9 năm kháng chiến gian khổ với tinh thần quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Thời gian trôi qua, nhiều cựu binh và người dân đất Thăng Long vẫn vẹn nguyên cảm giác vừa háo hức vừa căng thẳng lo lắng.
Của những ngày mùa thu năm 1954, ngày Hà Nội đón đoàn quân Việt Minh từ chiến khu Việt Bắc về tiếp quản thủ đô từ tay quân Pháp.
Với Thiếu tướng Nguyễn Đức Minh, nguyên cán bộ của Ty Công an Hà Nội, nhà tù Hỏa Lò là một phần ký ức không thể nào quên trong cuộc đời của mình.
Đây là nơi ông bị quân Pháp giam giữ vào năm 1949, nhưng 5 năm sau, vào tháng 10 năm 1954, ông lại nhận nhiệm vụ tiếp quản nhà tù này từ quân đội Pháp.
Đêm hôm ấy nằm thì vừa phấn khởi vui vẻ mà một mặt nữa là.
Đèn điện nó sáng, không ngủ được thì lại nhớ đến đồng đội.
Nhìn xuống dưới, mình nằm ở cái nhà của cái thằng giám thị cũ, lại nhìn xuống cái trại giam, cái căn một, thì lại nhớ đến anh em mà bây giờ không còn.
Còn với nhà sử học Lê Văn Lan, một con người được sinh ra và lớn lên tại Hà Nội, ngày 10 tháng 10 năm 1900.
Không chỉ là ngày Hà Nội đón đoàn quân chiến thắng trở về.
Mà còn là ngày đoàn tụ trùng phùng của gia đình sau kháng chiến.
Nhà sử học Lê Văn Lan có hai người anh trai tham gia chiến đấu, trong đó có một người đã hy sinh trong kháng chiến.
Những thành tựu và kết quả nghiên cứu của một người làm sử mà lại xuất thân trong cái cảnh ngộ như thế đấy.
Tôi nghĩ nó cũng là một cái sự may mắn của lịch sử, cũng là may mắn của cá.

Hơn 6 thập kỷ đã qua đi kể từ ngày thủ đô Hà Nội lại trở về với Tổ quốc độc lập.
Thành phố đã có nhiều đổi thay, nhưng hoài niệm của những người con Hà Nội với lời thề quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Và của tất cả những trái tim yêu Hà Nội vẫn xao xuyến bồi hồi mỗi khi nhắc đến ngày trở về của mùa thu năm.